các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Mắt, vàng da, tiểu sậm màu, viêm gan nặng, men gan tăng rất cao. Trước những thông tin trên, bác sĩ Khanh cho rằng người dân cần bình tĩnh vì thực tế cho thấy.
Trẻ em ở Việt Nam cũng có tỷ lệ trẻ bị các bệnh lý về gan.
Có nhiều trường hợp viêm gan không rõ nguyên nhân hoặc có bệnh lý nền chuyển viêm gan.
Những trường hợp này đối với các bác sĩ là chuyện bình thường.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh nhận định, với con số 400 ca bệnh được ghi nhận trên thế giới.
Nhưng chưa tìm ra nguyên nhân, nên các nhà khoa học hiện vẫn đang làm nghiên cứu.
Và chỉ hướng nghi ngờ viêm gan bí ẩn là do adenotype 41 gây ra.
Virus adenotype 41 lây theo đường hô hấp.
Nếu khả năng lây lan nhanh thì con số không còn khoảng 400 ca được ghi nhận hiện nay mà phải hơn.
Vì thế bác sĩ Khanh chia sẻ, chỉ trẻ có những cơ địa đặc biệt mới có nguy cơ cao.
Bị mắc bệnh viêm gan bí ẩn.
Phụ huynh không nên vì quá lo lắng, thấy con có những biểu hiện như tiêu chảy, sốt, đau bụng là đưa đi khám.
Khi thấy trẻ bị vàng da mới nên đưa đi khám và tầm soát bệnh.
Đồng thời, nhiều phụ huynh cho rằng việc những trẻ từng mắc covid mười chín là nguyên nhân lớn mắc bệnh.
Tuy nhiên, các chuyên gia cho rằng điều này không hợp lý và chưa có nghiên cứu nào khẳng định.